Quý vị đang theo dõi tin tức 24 giờ nóng nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Chúng tôi đang cập nhật liên tục tin tức mới nhất về sự việc bé gái sinh năm 2019 ở Thạch Thất.
Mới đây, trong tin nhắn chị Huyền Anh cung cấp cho báo chí biết.
Mẹ bé gái 3 tuổi thể hiện sự bối rối khi hay tin con gái gặp chuyện.
Tuy nhiên, mẹ bé gái vẫn không thừa nhận việc ai đó đã bắn kim vào đầu bé gái.
Những tình tiết trong vụ bé gái 3 tuổi ở Thạch Thất bị đinh găm vào đầu liên tục.
Khiến dư luận không khỏi xót xa, bàng hoàng.
Không chỉ phẫn nộ với hành vi máu lạnh của nghi phạm Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi, người tình của mẹ bé gái.
Nhiều người còn chỉ trích gay gắt bà mẹ đã không sát sao trong việc chăm sóc con, giao trứng cho ác.
Trong một đoạn tin nhắn do chị Nguyễn Thanh Huyền Anh, bác dâu của bé gái Đỗ Ngọc A cung cấp.
Người mẹ đã thể hiện sự bối rối khi hay tin con gặp chuyện.
Thậm chí, người phụ nữ này còn khẳng định với chị dâu cũ rằng không có ai tai quái găm đinh vào đầu con gái như vậy được.
Người mẹ này cũng rất mong nguồn gốc của những chiếc đinh này từ đâu ra.
Nó mà cắm vào thì đau nó phải kêu trước.
Người ta bảo cũng phải một thời gian rồi chứ không phải mới.
Chị L nhắn cho chị Huyền Anh.
Chị Huyền Anh cũng nói thêm mối quan hệ của chị L, mẹ bé với nhà chồng trước khi ly hôn vẫn rất tốt đẹp.
Chị cũng thường xuyên nói chuyện, hỏi thăm và rất quý chị L.
Thậm chí trước đây khi chưa ly hôn chồng, chị L là một người mẹ rất yêu và thương các con.
Chị Huyền Anh cho hay, chồng không lo được kinh tế nên trước đây L đứng ra cán đáng chăm lo mua sữa cho mấy đứa nhỏ hết mà.
Trước nhà tôi còn mở cửa hàng trên Hà Nội, L còn lên làm việc giúp nữa.
Chị em dâu nói chung cũng vui vẻ hòa thuận, không xích mích gì cả, nhưng từ khi bỏ nhà đi theo bạn trai mới thì đổi tính nết.
Mẹ bé nó khẳng định.
Với tôi 100% người tình không làm gì con bé cả.
Được biết, Đỗ Văn Trờ, bố bé A và chị Nguyễn Thị L, mẹ bé, đã lập gia đình được khoảng 10 năm nay.
Tuy nhiên, trước đây vợ chồng anh Trờ đến với nhau không phải xuất phát từ tình yêu mà do mai mối.
Mặc dù đã có ba người con, nhưng cuộc sống gia đình thời gian gần đây không được hạnh phúc.
Nên vào tháng 2 năm 2021, vợ chồng ly hôn.
Hai cháu lớn về với ông bà nội tại xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất.
Còn cháu út là bé Ngọc A về ở với mẹ.
Cũng trong sáng ngày 20 tháng 1, chị Huyền Anh cho biết bé vẫn đang được các y bác sĩ tích cực cấp cứu.
Trong hôm nay dự kiến sẽ mổ phẫu thuật.
Hiện trong viện chỉ có ông nội là người túc trực bên cháu bé.
Còn hai bé sẽ ra thuê phòng trọ ở gần viện hỗ trợ ông nội các công việc cần thiết.
Đêm qua ngày 19 tháng 1, chúng tôi đại diện gia đình trao đổi với luật sư Lê Hồng Hiển.
Gia đình khẳng định sẽ đi theo vụ này tới cùng.
Đưa người hại cháu tôi sẽ phải chịu mức án cao nhất.
Và mẹ bé nếu có liên quan thì cũng sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật, chị Huyền Anh khẳng định.
Theo bà Trần Liên Hương, Phó Giám đốc Bệnh viện Sanpon cho biết.
Tới thời điểm trưa ngày 20 tháng 1, bé gái tại Thạch Thất, Hà Nội vẫn đang được hồi sức tích cực.
Bác sĩ Hương cho biết đến sáng ngày 20 tháng 1, bé vẫn được điều trị tại khoa hồi sức tích cực của bệnh viện.
Tình trạng và tiến triển của bệnh nhi khó có thể nói trước.
Bà Hương nói thêm, đây là khoa bệnh nặng, thông thường bệnh nhân khó có thể bình phục trong thời gian ngắn.
Do đó, với bệnh nhi này, chúng ta cần theo dõi và chờ đợi.
Nếu có diễn biến mới về bệnh nhi, chúng tôi sẽ sớm thông tin, bà Hương nói.
Bà ngoại bé 3 tuổi bị đóng đinh vào đầu hé lộ nguồn cơn khiến vợ chồng con gái ly hôn.
Trước sự việc, bà ngoại cháu Ngọc A bật khóc khi nhắc đến hoàn cảnh của con gái cũng như nguồn cơn dẫn đến việc ly hôn.
Trong phóng sự mới đây của VTV24 về sự việc bé gái 3 tuổi tên Đỗ Ngọc A bị người tình của mẹ đóng đinh.
Bà Nguyễn Thị Nhàn, bà ngoại của cháu Ngọc A nói trong nước mắt.
Nghèo khó chính là nguồn cơn khiến gia đình con gái bà ly tán.
Suốt ngày vợ chồng nó đánh nhau vì cái chuyện chồng nó cứ cờ bạc đề đóm.
Xong là vay lãi xã hội đen hai lần, hỏi tiền đóng học cho con thì thằng T, bố cháu bé, nó bảo anh chả có.
Trước đó, bác của cháu Ngọc A là chị Huyền Anh.
Từng tiết lộ, theo chị được biết, mẹ của cháu bé muốn ly hôn là do có người đàn ông khác.
Sau khi ly hôn, hai cháu lớn được bố và gia đình bên nội nuôi dưỡng, bé út là Ngọc A sống cùng mẹ.
Cũng theo phóng sự, trong vòng 7 ngày qua, cháu A đã nhập viện tại Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất 4 lần với các lý do.
Mắc dị vật ở mũi, nuốt ba đinh vít, ngộ độc thuốc trừ sâu, gãy tay và lần này là bị đinh gắm vào đầu.
Bác sĩ Trần Mạnh Tiến, Phó Giám đốc Bệnh viện huyện Thạch Thất cho hay.
Cháu ngã hay làm sao, nhưng bản thân tôi cũng thấy đây là một dấu hiệu không bình thường.
Với một đứa trẻ mới 47 tháng tuổi, với tần suất vào viện dày như thế.
Cơ quan chức năng đã xác định nghi phạm bắn đinh vào đầu Ngọc A là Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi.
Trú tại huyện Thạch Thất, người tình của mẹ nạn nhân.
Tối ngày 19 tháng 1, Huyên đã được công an huyện Thạch Thất bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội để điều tra.
Ông nội bé gái 3 tuổi bị đinh gấm ký đơn đề nghị.
Luật sư vào cuộc.
Trước đó, ông nội của bé Đỗ Ngọc A đã ký đơn đề nghị một hãng luật đứng ra bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho cháu gái.
Do vụ việc bé gái bị đinh găm vào đầu ở Thạch Thất, Hà Nội khiến dư luận phẫn nộ bởi nhiều tình tiết máu lạnh.
Mới đây, một hãng luật đã đưa ra lời thông báo chính thức trên trang Facebook cá nhân sẽ nhận bảo vệ miễn phí cho cháu Đỗ Ngọc A bị bạo hành dã man.
Hãng luật Lê Hồng Hiển và Cộng sự chính thức nhận bảo vệ miễn phí cho cháu bé 3 tuổi bị bạo hành dã man ở Thạch Thất.
Qua giới thiệu, ông Đỗ Hữu Chức, ông nội của cháu Đỗ Ngọc A, 3 tuổi đã ký đơn đề nghị hãng luật Lê Hồng Hiển và cộng sự đứng ra bảo vệ quyền lợi cho cháu Đỗ Ngọc A.
Ngay trong đêm ngày 18 tháng 1 năm 2022, hai luật sư Chu Úc Quỳnh và luật sư Nguyễn Thanh Phương, đại diện hãng luật Lê Hồng Hiển và Cộng sự đã tiến hành gặp gỡ đại diện gia đình cháu bé để hỏi thăm sức khỏe của cháu bé và chuẩn bị các thủ tục cần thiết để bảo vệ quyền lợi của cháu Đỗ Ngọc A.
Luật sư Lê Hồng Hiển cũng đại diện cho biết, trong ngày hôm nay ngày 19 tháng 1 năm 2022, hãng sẽ hoàn thiện các thủ tục cần thiết tại cơ quan điều tra để tham gia bảo vệ cho cháu A.
Với nhiều thành công khi bào chữa cho các vụ án hình sự, dân sự liên quan đến hôn nhân, gia đình, v.v., luật sư Lê Hồng Hiển đã ngày càng khẳng định được uy tín của mình.
Trong 10 năm qua, tên tuổi của anh gắn liền với những vụ án gai góc như vụ án nữ sinh giao gà xảy ra tại Điện Biên, vụ án Đường Nhuệ ở Thái Bình phạm tội cố ý gây thương tích, bào chữa cho giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình trong vụ án liên quan đến quy trình chạy thận khiến 9 người tử vong, vân vân.
Theo thông tin từ bác cháu bé.
N A cho hãng luật Lê Hồng Hiển biết, hiện tình hình sức khỏe của cháu vẫn đang rất nguy kịch.
Thưa quý vị và các bạn, qua vụ việc này, chúng ta không mong các mẹ, các bố cho phép ai khác giáo dục con mình bằng roi vọt.
Cho dẫu đó là ông bà nội ngoại, cha mẹ ruột của chúng ta hay thầy cô giáo, roi vọt không giúp đứa trẻ thành người.
Và cả bạn cũng vậy, khi đối xử với con riêng của chồng của vợ, đừng nhân danh yêu thương, hãy trả lại quyền dạy con cho cha mẹ ruột của chúng.
Bạn hãy là người trợ giúp cho đứa trẻ.
Đừng cố biến mình thành cha ruột hay mẹ ruột con riêng của chồng của vợ.
Nếu có điều đó, hãy để đứa trẻ tự nhận ra, cho phép bạn và muốn ở bạn.
Bảo vệ con không phải bằng việc ôm chặt lấy con, lắp đặt camera quanh phòng, hầm hè hăm dọa bạn đời mới của bạn.
Mà bằng việc cùng con tạo ra những lớp phòng vệ bằng kỹ năng.
Và cuối cùng, với những người cha người mẹ phải đi bước nữa, tôi vẫn muốn các bậc cha mẹ.
Xin đừng vì hạnh phúc của bản thân mà tách rời con ra khỏi niềm vui của mình.
Đừng cực đoan khi nghĩ mình ở vậy nuôi con là được.
Bởi những vụ mẹ kế hành hạ con chồng hay cha dượng bạo hành xâm hại con riêng của vợ.
Vốn chỉ là rất nhỏ, dù hậu quả lần nào cũng thương tâm.
Bởi ngoài kia còn hàng ngàn người cha dượng tử tế, hàng ngàn người mẹ kế có tâm.
Chỉ là bạn đang nhìn mọi thứ từ chiều nào, tích cực hay tiêu cực.
Nếu chưa đủ lòng tin, xin hãy chậm lại.